Chương trình Mỗi xã một sản phẩm ô cốp được xác định là một giải pháp để phát triển kinh tế nông thôn.
Theo hướng phát triển nội lực và gia tăng giá trị, góp phần thay đổi diện mạo nông thôn mới.
Tạo công ăn việc làm ổn định hơn cho người dân địa phương.
Từ khi tham gia vào hợp tác xã và được chứng nhận sản phẩm ô cốp.
Người trồng bưởi Phúc Trạch đã được hướng dẫn áp dụng khoa học kỹ thuật trong chăm bón cây.
Theo quy trình VietGAP, hỗ trợ về bao bì nhãn mác, đặc biệt là tem truy xuất nguồn gốc xuất xứ. Trước đây chúng tôi chủ yếu là khi mà chưa vào thi ô cốp và hợp tác xã thì chủ yếu là các thương lái tại vườn mua và chúng tôi ra giá và họ thực ra nếu họ trả lên một lần hai chúng tôi phải bán thôi. Nhưng bây giờ chúng tôi tự tin là chúng tôi có một lượng khách hàng cố định.
Chúng tôi gửi hàng đến đảm bảo chất lượng đúng theo yêu cầu khách hàng. Khi nào cũng đạt chuẩn thì họ gửi về, cho nên chúng tôi rất là tin tưởng. Chương trình OCOP đã thúc đẩy sản xuất trong xây dựng nông thôn mới.
Phát triển kinh tế.
Nội sinh từ những sản phẩm đặc sản truyền thống địa phương.
Bên cạnh đó, chương trình đã làm chuyển biến căn bản về nhận thức của người dân.
Trong việc ứng dụng khoa học công nghệ tiên tiến để nâng cao chất lượng và giá trị sản phẩm. Mục tiêu cuối cùng của xây dựng nông thôn mới chúng ta phải khẳng định là gì? Là sản xuất phải phát triển, đời sống của người dân phải được sung túc, đúng không ạ? Thế thì làm OCOP là làm.

hạn chế dân số nông thôn di cư ra thành phố
ổn định và nâng cao đời sống người dân tại khu vực nông thôn

nội sinh từ những sản phẩm đặc sản truyền thống địa phương